Năng lực tên lửa chống tăng Javelin của Mỹ cung cấp cho Ukraine.
Với chiều dài 1,2 mét, Javelin có thể được vận chuyển và bắn chỉ bởi một người lính duy nhất.
Tuy nhiên, loại vũ khí do các nhà sản xuất Mỹ như Lockheed Martin và Raytheon chế tạo.
Có hỏa lực đủ để chọc thủng giáp xe tăng từ cách xa 2,5 km.
Những đặc điểm này đã khiến Javelin trở thành vũ khí được lựa chọn.
Để đẩy lùi các cuộc tấn công của xe tăng trong không gian đô thị.
Người điều khiển Javelin có thể bí mật tiếp cận và tấn công một mục tiêu trong bối cảnh đó.
Lực lượng Ukraine đặt kỳ vọng vào các vũ khí này trong bối cảnh xe tăng của Nga.
Đang di chuyển nhắm hướng Kiev từ ngày 1 tháng 3.
Vừa tháng 1 năm nay, Mỹ đã chuyển giao số vũ khí trị giá 200 triệu USD cho Ukraine.
Bao gồm 300 tên lửa Javelin.
Mới đây, ngày 26 tháng 2, Washington phê duyệt viện trợ quân sự bổ sung cho Ukraine.
Sau khi Nga mở chiến dịch tấn công.
Trong nhiệm kỳ của Tổng thống Barack Obama.
Mỹ đã không cung cấp Javelin cho Ukraine vào thời điểm Nga sát nhập Crimea năm 2014.
Tuy nhiên, dưới thời Tổng thống Donald Trump.
Washington đã đảo ngược chính sách, quyết định trang bị vũ khí này cho Kiev.
Theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế.
Chi tiêu quốc phòng của Nga ở mức 61,7 tỷ USD vào năm 2020.
xếp thứ tư trên thế giới.
Trong khi đó, Ukraine chỉ chi 5,9 tỷ USD cho quốc phòng trong cùng một năm.
Quân đội Nga có thể huy động 900.000 quân nhân tại ngũ.
Trong khi Ukraine chỉ có 196.

Nga có 15 xe quân sự bọc thép.
Bao gồm cả xe tăng, gấp 5 lần con số mà Ukraine sở hữu.
Nói cách khác, về lý thuyết, Ukraine sẽ không thể nào kháng cự lại Nga.
Nếu cả hai quốc gia áp dụng cùng một cách tiếp cận quân sự.
Nhưng lúc này, vũ khí hạng nhẹ tiên tiến có thể gây sát thương đáng kể cho thiết bị của đối phương.
Đang là con át chủ bài của Kiev.
Mỹ và quốc gia châu Âu đã cung cấp cho Ukraine nhiều loại vũ khí như vậy.
Đức và một số nước khác đã quyết định cung cấp những vũ khí loại này.
Chẳng hạn như tên lửa đất đối không Stinger và tên lửa chống tăng vác vai.
Trong khi đó, Anh được cho là đã cung cấp hệ thống tên lửa chống tăng thế hệ tiếp theo.
Được phát triển cùng với Thụy Điển.
Ba Lan đang chuẩn bị chuyển giao hệ thống tên lửa phòng không di động sản xuất nội địa.
Ngoài ra, Estonia, Latvia và Lithuania cũng đã gửi tên lửa vác vai tới Ukraine.
Tuy vậy, theo tướng Kiyofumi, tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ mặt đất Nhật Bản.
Sự hiện diện của tên lửa Javelin và các loại vũ khí hạng nhẹ không thể bù đắp.
Cho khả năng quân sự vượt trội của Nga.
Tháng 6 năm 1989, một hợp đồng trị giá 30 triệu USD nhằm nghiên cứu phát triển Javelin.
Cho quân đội Mỹ đã được trao cho liên doanh gồm hai nhà thầu tiền thân của Raytheon.
Và Lockheed Martin.
Javelin đã được thử nghiệm thành công vào năm 1994 và lô tên lửa Javelin đầu tiên.
Đã được đưa vào biên chế.
Từ năm 1996, thay thế cho tên lửa chống tăng M47 Dragon.
Javelin có tên đầy đủ là FGM-148 Javelin, là tổng hợp tên lửa chống tăng vác vai.
hoạt động theo nguyên lý bắn và quên hiện đại nhất hiện nay.
Vượt trội về cơ chế điều khiển hơn so với nhiều loại tên lửa, kể cả Kornet của Nga.
Có thể bắn từ vai người lính mà không cần giá phóng.
Tên lửa Javelin được thiết kế để tiêu diệt xe tăng, xe bọc thép của đối phương.
Nhưng cũng phát huy hiệu quả khi tấn công trực tiếp các tòa nhà công sự.
Nó nặng 11,8 km, dài 1,2 m, đường kính thân 127 mm, với tầm bắn hiệu quả từ 75 đến 2.500 m.
Tầm bắn tối đa gần 5.000 mét tùy phiên bản.
Đầu đạn Javelin thuộc kiểu hai đầu nổ chuyên phá giáp phản ứng nổ, được trang bị trên xe tăng hiện đại.
Đầu nổ thứ nhất sẽ kích hoạt khối era bên ngoài để lộ ra lớp giáp chính của xe tăng.
Để đầu nổ thứ hai xuyên phá với sức xuyên 650 mm thép đồng nhất.
Một điểm độc đáo là đầu đạn sử dụng chất nổ mạnh HEAT của Javelin, tiêu diệt các xe tăng hiện đại.
Bằng cách tấn công từ trên cao, nơi lớp giáp mỏng nhất, được thiết kế để giảm trọng lượng xe.
Tên lửa Javelin được lục quân, thủy quân lục chiến Mỹ và lực lượng đặc nhiệm Australia sử dụng với nhiều mục đích khác nhau.
Và đã chứng minh hiệu quả trong cuộc chiến tranh Iraq năm 2003 cũng như các hoạt động tác chiến ở Syria.
Hệ thống phòng không S-500 của Nga tốt hơn S-400 như thế nào?
Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết nước này sắp hoàn thành các cuộc thử nghiệm hệ thống phòng không S-500.
Và sau đó sẽ biên chế cho quân đội Nga.
Ông Putin nói trên truyền hình vào ngày 25 tháng 5, hơn 70% các trung đoàn tên lửa đất đối không.
Trong lực lượng hàng không vũ trụ đã được trang bị lại bằng các hệ thống S-400 tiên tiến.
Hệ thống S-500 đang được thử nghiệm thành công và sắp hoàn thành sẽ được chuyển giao cho quân đội.
S-500 của Nga được thiết kế để chống lại các nền tảng tàng hình tiên tiến của NATO.
Bao gồm tiêm kích S-35 Lightning II và.
F-22 Raptor được coi là máy bay chiến đấu tiên tiến nhất thế giới.
S-500 là một sự ứng biến mạnh mẽ so với hệ thống tiền nhiệm S-400.
Và hệ thống vũ khí này mang lại những khả năng mới trong chiến tranh phòng thủ mà không quốc gia nào hiện có.
Tính năng quan trọng nhất là tên lửa loạt 77N6 đã được nâng cấp.
Được sử dụng để đánh chặn tên lửa siêu vượt âm và bất kỳ nền tảng vũ khí nào bay với tốc độ trên Mach 5.
S-500 ứng biến trong phạm vi đánh chặn với khả năng tấn công tên lửa đạn đạo.
Khoảng cách là 600 km, có khả năng bắn trúng ít nhất 10 tên lửa bay với tốc độ trên 7 km một giây.
Các nhà sản xuất cũng tuyên bố hệ thống này có thể tiêu diệt các vệ tinh quỹ đạo tầm thấp.
Hoặc vũ khí không gian phóng từ máy bay siêu vượt âm, tấn công UAV siêu vượt âm và các nền tảng quỹ đạo.
Đó sẽ là một khả năng mới to lớn trong lĩnh vực chiến tranh phòng thủ.
Theo các quan chức quân sự hàng đầu của Nga, S-500 sẽ không thay thế các hệ thống phòng không.
Và phòng thủ tên lửa hiện có mà sẽ bổ trợ cho chúng.
Hệ thống này dự kiến sẽ được bổ sung vào các lớp phòng không vốn đã rộng lớn của Nga.
Bao gồm S-400, S-300 và một số kho đồ sộ các hệ thống tên lửa đất đối không, tầm ngắn trung bình.
Nga tự tin rằng hệ thống mới với hệ thống bắt bám tiêu mạnh mẽ và khả năng kết nối mạng tiên tiến.
Có thể phát hiện và bắn hạ máy bay chiến đấu tàng hình F-35 thế hệ thứ năm của Mỹ.
Kỹ sư trưởng Pavel của tập đoàn vũ khí Almaz Antey nói với truyền thông ở Moscow.
S-500 là một đòn giáng mạnh vào uy tín của Mỹ.
Hệ thống của chúng tôi vô hiệu hóa các vũ khí tấn công của Mỹ.
Và vượt qua tất cả các hệ thống phòng không và chống tên lửa được quảng cáo rầm rộ của Mỹ.
Tổng thống Putin đã ca ngợi S-500 mới mà theo ông là có khả năng hoạt động ở độ cao cực lớn.
Các vũ khí siêu vượt âm di chuyển với tốc độ ít nhất gấp 5 lần tốc độ âm thanh.
Và có khả năng cơ động chính xác để đánh trúng mục tiêu.
Tốc độ cao mang lại cho tên lửa động năng cực lớn.
Có thể gây sát thương nghiêm trọng cho mục tiêu ngay cả khi không mang đầu đạn, đã trở thành một thách thức lớn đối với các nhà sản xuất hệ thống phòng không.
Nga đã trở thành quốc gia đầu tiên tạo ra một hệ thống phòng thủ thành công.
Có khả năng chống lại các loại vũ khí như vậy.
Mặc dù đối thủ không đội trời chung là Mỹ vẫn chưa vận hành bất kỳ loại vũ khí siêu vật âm nào.
Năm ngoái, ông Putin nói với các phóng viên Nga rằng.
Thực sự đi trước một bước so với phần còn lại của thế giới.
Vì nước này đang phát triển các nền tảng để ngăn chặn tên lửa siêu vượt âm.
Trước khi bất kỳ đối thủ tiềm năng nào có vũ khí như vậy.
Theo hãng thông tấn Nga TASS cho biết.
Chúng tôi đang nghiên cứu thuốc giải độc chống lại vũ khí siêu vật âm.
Trong tương lai ở các quốc gia khác, trong các quân đội hàng đầu thế giới khác.
Mỹ đang phát triển vũ khí siêu vượt âm với một loạt chương trình.
Tuy nhiên, mọi nỗ lực phát triển vũ khí này đều không thành công cho đến nay.
Một cuộc thử nghiệm siêu vượt âm được thực hiện vào tháng 4 năm nay của Mỹ đã thất bại.
Trong một cuộc phỏng vấn hồi năm ngoái.
Tổng tư lệnh lực lượng hàng không vũ trụ Nga nói rằng.
Nhiệm vụ chính của tổ hợp S-500 là tiêu diệt các tên lửa đạn đạo tầm trung.
Và nếu cần, đầu đạn của tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ở đoạn cuối cùng trên đường bay của chúng.